Những tháng vừa qua là chưa từng có trong nhiều năm qua của ngành y tế.
Khi việc mua sắm trang thiết bị y tế gặp nhiều khó khăn.
Và Nghị định 07/2023 cùng Nghị quyết 30 của Chính phủ.
Được xem là chìa khóa để gỡ nút thắt cho ngành y tế.
Ngay khi nghị quyết 30 của chính phủ được xem.
Ngay khi nghị quyết 30 được ban hành thì các bệnh viện, cơ sở y tế.
Đã cấp tốc và rà soát khẩn trương triển khai công tác đấu thầu.
Trang thiết bị thuốc, vật tư y tế phục vụ công tác khám chữa bệnh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, trung tâm kinh tế lớn nhất cả nước.
Cũng là nơi tập trung nhiều cơ sở y tế lớn nhất cả nước.
Mỗi năm số lượt khám bệnh chữa bệnh ngoại trú và nội trú.
Trên địa bàn thành phố khoảng hơn 11 triệu lượt.
Tuy nhiên, thời gian vừa qua, con số này tại các bệnh viện lớn giảm mạnh.
Nguyên nhân từ việc bệnh viện không thể sửa chữa.
Mua sắm vật tư trang thiết bị y tế.
Trước đây thì bệnh viện cũng đã có những văn bản gửi cho Sở Y tế.
Để cảnh báo là vấn đề bệnh viện có nguy cơ là sẽ thiếu hụt.
Cái thủy tinh thể trong thời gian sắp tới.
Thì bệnh viện đã có cái gói thầu đã trúng thầu.
Các công ty cũng đã đưa hàng về tới cửa khẩu.
Nhưng mà không thể nhập khẩu được.
Vì không cái giấy phép mà nhập khẩu không được gia hạn.
Rồi bệnh viện cũng đã báo cáo một số vấn đề liên quan đến việc.
Mà sửa chữa gấp các trang thiết bị hư hỏng, cái linh kiện.
Tại vì linh kiện thì nó thường nó phải tương thích.
Với lại cái máy mà công nghệ nó độc quyền.
Trước đây chúng tôi chỉ có là một báo giá.
Và khi mời thẩm định giá thì không thể giải quyết được.
Và cũng rất may lần này nghị quyết 30.
Là giúp bệnh viện có thể giải quyết được hai vấn đề này.
Sau nhiều ngày nóng lòng chờ đợi, giờ đây.
Một số trang thiết bị như máy siêu âm, máy X quang.
Máy mri bị hư một số linh kiện tại các bệnh viện.
Sẽ được sửa chữa nhờ nghị quyết 30 của chính phủ.
Bên cạnh đó, những điểm mới cập nhật và sửa đổi của nghị quyết.
Như bỏ thời hạn thanh toán bảo hiểm y tế với máy mượn máy đặt.
Đáp ứng được yêu cầu các bệnh viện đề xuất.
Tạo điều kiện thuận lợi trong công tác mua sắm trang thiết bị.
Vật tư y tế cho bệnh viện.
Ngoài ra, giải pháp được đưa ra ở Nghị định 97 của Chính phủ.
Cũng tạo điều kiện thông thoáng cho việc thông quan hóa chất.
Vật tư thiết bị y tế thuận lợi.
Đồng thời giao trách nhiệm cho doanh nghiệp.
Và đảm bảo chất lượng hàng hóa thiết bị y tế, vật tư, hóa chất.
Điều này sẽ chấm dứt tình trạng đấu thầu xong rồi.
Nhưng các công ty không cung ứng được do không thông quan được. Phải nói là cả ngành y tế thành phố rất là vui khi mà tiếp nhận được cái nghị quyết 30 và cái nghị định 07 vừa ban hành cách đây 1-2 ngày thôi. Nó đã giải quyết được nhiều vướng mắc mà phải nói là hầu hết các giám đốc bệnh viện đều rất lo lắng trong suốt thời gian qua. Đây là một cái cơ sở pháp lý và Sở Y tế cũng đã hạ quyết tâm không để xảy ra tình trạng thiếu vật tư, thiếu trang thiết bị trong công tác chăm sóc điều
Tại các bệnh viện và Sở Y tế cũng có tổ thường xuyên theo dõi diễn biến.
Của các đơn vị trong công tác mua sắm hóa chất vật tư.
Để có những cái hướng thống nhất.
Hoặc là chúng tôi sẽ tiếp tục có những cái kiến nghị nếu mà nó phát sinh.
Về lâu dài, các bệnh viện kiến nghị chính phủ tiếp tục giao cho các bộ ban ngành.
Ban hành văn bản quy phạm pháp luật, thông tư nghị định.
Để làm sao công tác quản lý mua sắm đấu thuốc vật tư y tế thiết bị.
Được công khai minh bạch.
Đặc biệt là tạo hành lang pháp lý cho các bệnh viện hoạt động thuận lợi, đúng quy định pháp luật.